Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất.
Liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 4 tháng 9, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Tính đến 18 giờ cùng ngày, thành phố ghi nhận thêm 6 ca dương tính SARS cov hai.
Trong đó 3 ca đã được cách ly, 1 ca khu vực phong tỏa, 2 ca cộng đồng.
Phân bổ theo quận huyện bao gồm Thanh Xuân 3 ca, Đông Anh 2 ca, Hoàng Mai 1 ca.
Ca bệnh này thuộc chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng 4 ca.
Chùm sàng lọc ho sốt cộng đồng 2 ca, phân bố 2 ca cộng đồng theo quận huyện.
Bao gồm Hoàng Mai 1 ca, Đông Anh 1 ca.
Như vậy, tính đến 18 h ngày 4 tháng 9, thành phố ghi nhận.
Ca, trong đó 37 ca trong khu vực cách ly, 11 ca khu vực phong tỏa, 2 ca ghi nhận tại cộng đồng.
Thông tin cụ thể về 6 ca mắc mới như sau.
Chùm sàng lọc ho sốt cộng đồng 2 ca bao gồm: 1. PTT, nữ, sinh năm 1990.
Địa chỉ tại Yên Sở, Hoàng Mai, ngày hai tháng 9 xuất hiện triệu chứng sốt.
Ngày ba tháng 9 đi khai báo y tế và được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
NTL, nam, sinh năm 1990, địa chỉ ở Hải Bối, Đông Anh.
Bệnh nhân là phụ xe luồng xanh chở thực phẩm thiết yếu tuyến Bắc Nam.
Ngày 29 tháng 8 có đi làm test nhanh âm tính.
Ngày 30, 31 tháng 8 di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội.
Ngày 3 tháng 9 đi xét nghiệm tại Bệnh viện Đức Giang để chuẩn bị di chuyển tiếp, có kết quả dương tính.
Chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng 4 ca bao gồm: 1. NTT, nữ, sinh năm 1990.
DXL, nam, sinh năm 2009, cả hai ở địa chỉ Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân, cả hai sống trong.
Khu vực phong tỏa từ ngày 23.
Các bệnh nhân được lấy mẫu lần 1 ngày 24 tháng 8 có kết quả âm tính.
Ngày hai tháng 9 được chuyển vào khu cách ly.
Ngày ba tháng 9 có triệu chứng sốt và được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
DMT, nam, sinh năm 1985, địa chỉ ở Nguyên Khê, Đông Anh.
Bệnh nhân là F1 là chồng của LTH đã được cách ly từ ngày 29 tháng.
Ngày 30 tháng 9 xuất hiện sốt, mệt mỏi, được chuyển cách ly tại bệnh viện Đông Anh.
Được lấy mẫu có kết quả dương tính.
LHL, nữ, sinh năm 1963, địa chỉ ở Trung Phụng, Thanh Xuân.
Bệnh nhân sống trong khu vực phong tỏa từ ngày hai tháng chín.
Ngày ba tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay là 3.474 ca.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1 561 ca.
Số mắc là người đã được cách ly là 1.913 ca.
Riêng ổ dịch Thanh Xuân Trung có 442 ca dương tính.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của.
Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.